Tết Nguyên đán 2022 đang đến gần, người dân có nhu cầu về quê ngày càng tăng lên.
Tuy nhiên, trong những ngày qua, số lượng ca nhiễm COVID-19 tại Hà Nội tăng nhanh.
Nhiều địa phương có văn bản kiểm soát y tế đối với người dân từ Hà Nội về nhằm phòng chống dịch.
Cụ thể, nhiều người đang thắc mắc người từ Hà Nội về Hải Phòng ăn Tết có phải cách ly hay không?
Liên quan đến thắc mắc từ Hà Nội về Hải Phòng có bị cách ly hay không?
Ông Khổng Hữu Cương, giám đốc Trung tâm Y tế huyện Vĩnh Bảo cho biết.
Về Hải Phòng nói chung và về Vĩnh Bảo nói riêng đều thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo sự chỉ đạo của Bộ Y tế và Sở Y tế Hải Phòng.
Mới nhất, vào ngày 8 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Sở Y tế Hải Phòng.
Có văn bản hướng dẫn tạm thời biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó hướng dẫn chi tiết về việc kiểm soát đối với người dân từ các địa phương khác về Hải Phòng.
Theo đó, đến 11 giờ ngày 8 tháng 1 năm 2022, toàn thành phố Hải Phòng đã rơi vào vùng đỏ.
Tương đương cấp độ dịch nhóm nguy cơ rất cao khi số ca mắc Covid-19 ngày một tăng.
Các văn bản chỉ đạo sẽ liên tục được cập nhật trên cổng thông tin điện tử Sở Y tế Hải Phòng.
Từ vùng đỏ về Hải Phòng và cách ly ít nhất 7 ngày.
Cụ thể, đối với người về từ địa phương là vùng đỏ, đã khỏi Covid-19 sẽ phải tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Đối với người tiêm đủ vaccine, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận mũi hai đã qua 14 ngày phải tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Thực hiện xét nghiệm vào ngày 1 và ngày thứ bảy.
Đối với người chưa tiêm đủ vaccine, tiêm mũi 2 chưa đủ 14 ngày và người già yếu, bệnh nặng, trẻ nhỏ.
Sẽ phải tự cách ly tại nhà 14 ngày, thực hiện xét nghiệm vào ngày 1 và ngày 7 và ngày thứ 14.
Tiêm đủ vaccine từ vùng cam về Hải Phòng từ cách ly 7 ngày.
Đối với người về từ địa phương là vùng cam đã khỏi Covid-19 sẽ phải tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Đối với người tiêm đủ vaccine, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận mũi hai đã qua 14 ngày sẽ phải tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Đối với người chưa tiêm đủ vaccine, tiêm mũi 2 chưa đủ 14 ngày và người già yếu, bệnh nặng, trẻ nhỏ.
Sẽ phải tự cách ly tại nhà 14 ngày, thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Người tiêm đủ vaccine từ vùng vàng, vùng xanh về Hải Phòng tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Đối với người về từ địa phương là vùng vàng và vùng xanh đã khỏi covid mười chín.
Và người tiêm đủ vaccine, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận.
Mũi 2 đã qua 14 ngày sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Còn đối với người chưa tiêm đủ vaccine phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Ngoài những quy định trên, người dân từ các tỉnh địa phương khác về Hải Phòng.
Cần phải thực hiện nghiêm chỉnh 5K theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và khai báo y tế tại trạm y tế xã phường thị trấn nơi cư trú lưu trú.